Tại tỉnh Bến Tre, Công an huyện Châu Thành đã bắt giữ 3 phương tiện bơm hút cát trái phép trên tuyến sông Tiền thuộc địa phận xã Phú Đức.
Các phương tiện hoạt động khai thác cát trái phép bao gồm tàu sắt mang biển kiểm soát BTR 6652 tải trọng 60 tấn do Huỳnh Công Kha điều khiển.
Ghe cây không biển kiểm soát tải trọng 30 tấn do Nguyễn Văn Lắng và tàu sắt không biển kiểm soát trọng tải 70 tấn do Ngô Văn Hiền điều khiển.
Cả ba đối tượng đều ngụ tại xã Mỹ Long, huyện Cai Lệ, tỉnh Tiền Giang.
Tại thời điểm bị bắt quả tang, ba phương tiện đã hút trộm từ 13 đến 31 mét khối cát.
Cơ quan chức năng đã yêu cầu các chủ phương tiện bơm cát trả về lại dưới sông.
Hiện cơ quan chức năng đã lập biên bản tạm giữ các phương tiện trên để xử lý theo quy định.